Công an tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức lễ công bố quyết định về điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã đợt 4.
Đây là đợt cuối cùng của đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Qua 6 tháng triển khai, thì Công an tỉnh Quảng Bình đã bố trí và điều động 461 cán bộ.
Chiến sĩ công an chính quy để đảm nhiệm chức danh công an xã tại 130 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Và đến nay thì 100% xã thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình.
Đã có công an chính quy để đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Các cán bộ chiến sĩ thì được điều động về cơ sở đã khắc phục khó khăn.
Phát huy được trách nhiệm, năng lực cũng như là sở trường công tác.
Chủ động bám và nắm tình hình, giải quyết các vụ việc phức tạp nổi lên ở cơ sở.
Tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Và được nhân dân ghi nhận cũng như đánh giá cao.